Cũng trong ngày 23 tháng 12, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ điều tra truy xét vụ trộm đột nhập nhà dân.
Ở ấp Xóm Trại, xã An Nhân Tây lấy trộm gần 8 cây vàng.
Theo chủ nhà, gần 18 giờ tối 21 tháng 12, cả gia đình rời khỏi nhà để đi ăn cách đó không xa.
Một lúc sau thì nhận được điện thoại của hàng xóm, nó có người lạ đột nhập vào nhà nên chạy về để kiểm tra.
Thì phát hiện cửa nhà bị bẻ khóa. Kẻ trộm đã lục tung hai phòng ngủ, lấy đi số vàng khoảng 8 cây.
Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy có người đã quan sát phía trước và đi vào nhà bằng lối vượt qua tường rào lưới B40.
Người này đã khéo léo tránh hai camera an ninh ở bên ngoài căn nhà.
Khi vào được bên trong thì rút dây nguồn, đổi hướng camera an ninh còn lại.
Theo gia đình nạn nhân, số vàng bị mất là tài sản được hai vợ chồng tích cóp trong suốt 15 năm.
Dù đã có rất kỹ nhưng tên trộm vẫn tìm được trong thời gian chừng 10 phút.
Gia đình nạn nhân cũng cho biết thêm thời gian qua, khu vực xảy ra một số vụ trộm.
Với cách đột nhập rất liều lĩnh, táo tợn nên rất hoang mang. Càng lớn tuổi, việc sụt giảm khối cơ khiến sức đề kháng cũng bị.